Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Tịnh Biên, Cục Hải quan An Giang vừa bắt giữ vụ vận chuyển kim loại nghi là vàng, tiền Việt Nam và ngoại tệ trái phép qua biên giới.
Cụ thể khoảng 17 h ngày 9 tháng 9, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tổ công tác phát hiện bên trong cabin xe ô tô tải biển kiểm soát 67L 9350 do Lê Phong Trường, sinh năm 2002, trú tại xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang điều khiển, có 3 bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa hai miếng kim loại và nhiều dây chuyền, vòng lắc đeo tay bằng kim loại màu nâu đen và màu vàng, nghi là vàng.
Có tổng trọng lượng khoảng 2,9 kg.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người Trường có 33.600.000 đồng Việt Nam và 400.000 riu tiền Campuchia, toàn bộ số kim loại và tiền ngoại tệ trên.
Khi vận chuyển qua biên giới, Trường không khai báo hải quan theo quy định nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ người, phương tiện cùng tăng vật.
Qua test nhanh cho kết quả Trường âm tính với SARS cov hai.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã gửi mẫu.
Trưng cầu giám định, đồng thời phối hợp cùng lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.